Lần đầu ngư dân tỉnh Phú Yên câu được con cá ngừ đại dương vây xanh có trị giá lớn nhất từ trước đến nay ở vùng biển của quần đảo Trường Sa.
Ngay sau khi lên bờ, cá đã được mua với giá là hơn 60 triệu đồng, gấp 3 lần so với cá ngừ vây vàng bình thường.
Cá được tàu mang số hiệu PI 91026 TS của ông Huỳnh Tấn Hội ở phương Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Câu được vào ngày 28 tháng 5 sau 13 ngày ra khơi đánh bắt ở vùng biển thuộc quần đảo Trường Sa.
Và phải mất hơn 3 giờ mới đưa được cá lên khoang tàu về đất liền.
Khi lên bờ vào ngày 3 tháng 6, cá cân nặng 240 kg, đạt kỷ lục từ trước đến nay và đến tối cùng ngày.
Được bán với giá hơn 60 triệu đồng cho một doanh nghiệp mua bán thủy sản ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.